Ngày 12 tháng 1, Tổng thống Mỹ Joe Biden cảnh báo nước này sẽ thực hiện các cuộc tấn công mới nhằm vào phiến quân Houthi ở Yemen nếu lực lượng này tiếp tục tấn công các tàu thuyền thương mại ở Biển Đỏ.
Lời cảnh báo được đưa ra trong chuyến đi vận động tranh cử ở bang Pennsylvania của Tổng thống Biden.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rõ Mỹ sẽ đáp trả Houthi nếu họ còn tiếp tục các hành động thái quá.
Nhà lãnh đạo Mỹ cũng nói ông không tin các cuộc không kích của Mỹ và Anh nhằm vào các tay súng Houthi đã gây ra bất kỳ thương vong nào cho người dân thường ở Yemen.
Trước đó, một nguồn tin của Quốc phòng Mỹ cho biết nước này và Anh đã tiến hành các cuộc tấn công vào ngày 12 tháng 1 nhằm vào các địa điểm liên quan đến thiết bị bay không người lái, tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình, các hệ thống giám sát trên không và radar ven biển của lực lượng Houthi ở Yemen.
Người phát ngôn của Lầu Năm Góc ông Patrick Ryder được tờ Arab News của Ả Rập Xê Út dẫn lời vào ngày 12 tháng 1.
Nói rằng Mỹ đang theo dõi tiếp tình hình nhưng hiện chưa có kế hoạch gửi thêm quân tới khu vực.
Sau khi Washington và London tiến hành các cuộc tấn công vào lực lượng Houthi ở Yemen, Tổng thống thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi tất cả các bên không làm tình hình bất ổn ở Biển Đỏ leo thang.
Ông Stephen Dujarric, người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres nhấn mạnh.
Thủ tướng Nhật Bản ông Fumio Kishida cho biết chính phủ nước này sẵn sàng cung cấp khoảng 5.500 nhà ở cho thuê tại tỉnh Ishikawa và khoảng 17.000 nhà ở tại các tỉnh xung quanh cho những người bị mất nhà cửa do động đất.